Ở các tỉnh Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trưa và chiều sẽ có nắng trở lại.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực này tăng lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Còn ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng sẽ xuất hiện từ sớm.
Vì thế mà nền nhiệt phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết tương đối ổn định, không có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt thấp nhất đêm nay phổ biến trong khoảng từ 22 đến 24 độ.
Sang đến ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều không có mưa, trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên giao động ở mức từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Và nóng sẽ xảy ra cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cường độ gió đông bắc giảm còn cấp 5.
Trong khi ở khu vực vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật tới cấp 8 khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.